Chiều ngày 27 tháng 9 theo giờ New York, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có bài phát biểu quan trọng.
Tại phiên thảo luận cấp cao Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 73 với chủ đề.
Để Liên Hợp Quốc gắn bó với tất cả người dân, lãnh đạo toàn cầu và trách nhiệm chung.
Vì các xã hội hòa bình, công bằng và bền vững.
Thể hiện là thành viên tích cực và có trách nhiệm trong bài phát biểu.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đề nghị trách nhiệm kép để giải quyết các vấn đề toàn cầu.
Trong bài phát biểu, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh đến vai trò quan trọng.
Và nỗ lực không mệt mỏi của Liên Hợp Quốc.
Giúp hơn 70 năm qua, kể từ khi Liên Hợp Quốc ra đời năm 1945, đã không xảy ra chiến tranh thế giới.
Thực thi những chuẩn mực cốt lõi của quan hệ quốc tế trong hiến trương Liên Hợp Quốc.
Liên Hợp Quốc đã thực sự trở thành biểu tượng của tinh thần đoàn kết toàn cầu.
Nơi kết tinh các giá trị tiến bộ nhân văn và hiện thực hóa khát vọng vươn lên.
Vì một thế giới hòa bình, thịnh vượng.
Thủ tướng cũng thông tin về tình hình phát triển của Việt Nam.
Chủ động hội nhập quốc tế, ký và tham gia và đang đàm phán 16 hiệp định thương mại tự do FTA.
Mở ra quan hệ thương mại tự do với gần 60 quốc gia đối tác lớn trên thế giới. Việt Nam đang nỗ lực phấn đấu cao hơn nữa cho cộng công bằng và phát triển bền vững, thúc đẩy bình đẳng, hỗ trợ các nhóm thiết yếu thế, bảo vệ tốt môi trường, bảo đảm quyền con người cho mọi công dân.
Đồng thời đề cao trách tinh thần đối thoại và hợp tác trong vấn đề quyền con người.
Việt Nam cũng đã nỗ lực bảo vệ tốt các di sản văn hóa thiên nhiên, giữ gìn bản sắc dân tộc.
Chúng tôi là một trong số ít quốc gia đã hoàn thành trước thời hạn nhiều mục tiêu phát triển thiên niên kỷ 2015 của Liên Hiệp Quốc.
Nhất là về xóa đói, giảm nghèo.
chúng tôi luôn nhắc về tình hình phát triển của việt nam
Trong việc đề cao hiến chương Liên Hợp Quốc, các nguyên tắc cơ bản của luật pháp quốc tế.
Trong giải quyết các tranh chấp quốc tế bằng biện pháp hòa bình.
Trong đó có khu vực Biển Đông trên cơ sở Công ước của Liên Hiệp Quốc về luật biển 1982.
Và bảo đảm an ninh, an toàn và tự do hàng hải, hàng không.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng Liên Hợp Quốc cần cải cách mạnh mẽ, toàn diện.
Theo hướng nâng cao hiệu quả, dân chủ và.
Để thực hiện tốt vai trò không thể thay thế được trong lãnh đạo, xử lý các thách thức toàn cầu.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đặt vấn đề.
Và lúc này tôi muốn cùng quý vị đặt ra câu hỏi, chúng ta muốn một Liên Hợp Quốc như thế nào?
Trả lời câu hỏi này, tôi đánh giá cao những đề xuất cải tổ của ngài Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Nhất là tái định vị hệ thống phát triển Liên Hợp Quốc.
Tôi cũng đề nghị Liên Hợp Quốc tăng cường hợp tác với các khu vực.
Trong đó có đẩy mạnh cơ chế hợp tác thượng đỉnh Liên Hợp Quốc và ASEAN.
Theo hướng tăng nội hàm của Liên Hợp Quốc trong ASEAN.
Và làm đậm nét nội hàm ASEAN trong Liên Hợp Quốc.
Thủ tướng cho biết, vừa qua Việt Nam đã ứng cử làm ủy viên không thường trực.
hội đồng bảo an liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Thủ tướng bày tỏ cảm ơn chân thành 53 nước châu Á Thái Bình Dương.
Đã nhất trí đề cử Việt Nam là ứng cử viên duy nhất của nhóm.
Và cảm ơn sự ủng hộ rộng rãi của các nước khác dành cho Việt Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh Việt Nam cam kết sẽ luôn là thành viên tích cực.
Có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế và Liên Hợp Quốc.